Từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 12, đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Việt Nam.
Cùng đoàn đại biểu Bộ Tư pháp đến thăm và làm việc tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Lê Thành Long trân trọng cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
đã dành thời gian quý báu để tiếp đoàn, chúc mừng những thành tựu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Đã đạt được trong công cuộc xây dựng đất nước và phát triển kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đề nghị hai bộ tư pháp cần tiếp tục tăng cường quan hệ hợp tác.
Để góp phần vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Cũng tại chuyến công tác, đồng chí Lê Thành Long đã có cuộc tiếp thân mật với Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Hội đàm giữa Bộ Tư pháp Việt Nam và Bộ Tư pháp Lào và lễ ký kết chương trình hợp tác năm 2020 giữa Bộ Tư pháp Việt Nam và Bộ Tư pháp Lào.